Bản tin sáng nay Chủ nhật ngày 5 tháng 11 có những nội dung đáng chú ý sau.

Thế giới. Trung Quốc hy vọng thúc đẩy quan hệ song phương với Mỹ.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Mặc dù không nằm trên đường đi trực tiếp của bão số 12.
Tuy nhiên, Bình Định lại là địa phương chịu thiệt hại khá nặng nề do hoàn lưu bão gây ra.
Từ đêm 3 tháng 11, khu vực tỉnh Bình Định liên tục xảy ra mưa lớn trên diện rộng.
Và gió mạnh cấp 9, cấp 10 gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Trước tình hình đó, ngay trong chiều 4 tháng 11.
Đoàn công tác của Chính phủ do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng làm trưởng đoàn.
Đã đến tỉnh Bình Định kiểm tra tình hình thiệt hại và chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 12.
Đến kiểm tra trực tiếp tại hiện trường, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Khẩn trương di rời tàu thuyền ra khỏi khu vực nguy hiểm, ảnh hưởng của bão.
Đặc biệt, tập trung tối đa nhân lực và phương tiện tìm kiếm.
Cứu hộ các nạn nhân bị chìm tàu, mất tích.
Đề nghị Cục Cứu hộ Cứu nạn phối hợp với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh khắc phục nguy cơ xảy ra tràn dầu do tàu chìm. Tập trung bằng mọi.
đề nghị bộ phòng chống thiên tai và phương tiện tìm kiếm
khẩn trương di rời tàu hủy với ban chỉ huy phòng chống thiên tai và phương tiện tìm kiếm

Bộ Tài nguyên Môi trường này, các bộ có liên quan nhé, giao thông, tất cả để có một cái phương án có hiệu quả và sớm nhất để ứng phó với cái sự cố sạt lở. Lên ngay một phương án,
Tính đến chiều ngày 4 tháng 11, toàn tỉnh Bình Định đã ghi nhận có 4 người chết, 5 người mất tích và 1 người bị thương do bão.
Ngoài ra, đã có 22 ngôi nhà bị sập hoàn toàn, 15 nhà bị tốc mái, 500 ha lúa, hoa màu bị ngã đổ, hư hỏng.
Nhiều tuyến đường bị ngập, cắt đứt do nước lũ chảy xiết và một số thiệt hại cơ sở vật chất tại khu kinh tế Nhơn Hội, các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh, ước tính khoảng 2,5 tỷ đồng.
Trước những thiệt hại do cơn bão số 12 gây ra tại Bình Định, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định khẩn trương khắc phục hậu quả do bão để lại.
Nhất là sửa chữa nhà cửa cho người dân, khắc phục hệ thống điện, giao thông, thông tin liên lạc, thường xuyên kiểm tra theo dõi tình hình các hồ chứa, bảo đảm an toàn cho vùng hạ du, những khu vực có nguy hiểm nên tổ chức di rời dân kịp thời.
Phó Thủ tướng cũng lưu ý các ngành chức năng tỉnh Bình Định tập trung bảo đảm công tác hỗ trợ, cứu nạn cho người dân vùng bị ngập lụt, chia cắt, cô lập do bão, không để xảy ra tình trạng người dân thiếu lương thực, nước uống, đồng thời thực hiện vệ sinh môi trường sau bão.
Tránh để xảy ra dịch bệnh trên diện rộng.
Do khu vực bão số 12 đổ bộ có phần sai khác so với dự báo, nên trên vùng biển Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã xảy ra nhiều thiệt hại, nhất là tàu hàng hải.
Theo xác định ban đầu, bão số 12 đã làm 7 tàu chở hàng bị chìm, 76 thuyền viên rơi xuống biển. Đến trưa hôm qua, tỉnh Bình Định đã cứu vớt được 49 thuyền viên.
Ngay sau khi phát hiện nhiều vật dụng và phao cứu sinh trôi giạt vào bờ biển Quy Nhơn.
Trong sáng ngày 4 tháng 11, các lực lượng cứu nạn cứu hộ tại chỗ, trong đó có khá đông người dân phường Gành Ráng và phường Nguyễn Văn Cừ.
Thành phố Quy Nhơn đã không quản mưa bão, khẩn trương ứng cứu các nạn nhân bị nạn do bão số 12 trên biển.
Đáng chú ý nhất là việc ứng cứu các nạn nhân tàu Nam Khánh 2.
Số anh em thanh niên phường Gành Ráng, với phường Nguyễn Văn Cừ, với một số anh em làm nghề có nghề biển rồi, người ta có thể là người ta biết rồi là tập trung lại.
Để ứng cứu.
Bộ đội biên phòng tổ chức lực lượng chia làm nhiều mũi đi cứu tất cả các thuyền viên của Việt Nam và tàu nước ngoài.
Hiện nay tàu nước ngoài chúng tôi cứu được 11 thuyền viên, tàu Việt Nam chúng tôi cứu 11 thuyền viên và ngư dân 7 thuyền viên.
Xác định cứu người bị nạn là ưu tiên hàng đầu.
Các bệnh viện lớn tại thành phố Quy Nhơn như Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định, Bệnh viện Phong và Gia Liễu Trung ương Quy Hòa.
Bệnh viện Quân Y 13 đã tập trung nhân lực và phương tiện cấp cứu các nạn nhân.
Cơ sở cấp cứu gần bờ biển nhất là Bệnh viện Quân y 13 đã tiếp nhận số lượng lớn nạn nhân.
Nhờ có sự chuẩn bị chú đáo các phương án ứng phó trước khi mùa mưa bão xảy ra.
Nên các y bác sĩ trong ca trực cấp cứu đã tiếp nhận và cứu chữa cho các nạn nhân rất khẩn trương và kịp thời.
Tàu em ở là Thái Bình, chủ Thái Bình, tàu bị nạn chìm ở chỗ phao 56.
Từ 12 giờ đêm mà đến sáng là chứ thế nước nó chịu không nổi.
Tàu chìm thì anh em mới rời.
Tàu thì anh em bơi từ phao số 5 6 mà vào đến bờ thì vào đến đấy thì xin cảm ơn bên lãnh đạo địa phương với anh em ở địa phương với anh em dân quân và các người cứu nạn rất nhiệt tình để đưa anh em lên, để dìu anh em lên trên bờ để về cấp cứu.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã đến các bệnh viện.
Kịp thời thăm hỏi, động viên các thuyền viên bị nạn, đồng thời biểu dương tinh thần khẩn trương cứu người của các y bác sĩ các bệnh viện.
Hiện nay, cùng với việc chỉ đạo các lực lượng cứu hộ cứu nạn tập trung tìm kiếm những thuyền viên khác còn mất tích trên biển.
Tỉnh Bình Định đang tiếp tục tăng cường các biện pháp ứng phó với hoàn lưu bão số 12 nhằm chủ động giảm thiểu thiệt hại do cơn bão gây ra trong những ngày tới.
Theo báo cáo nhanh của các huyện Ea Ca.
Tỉnh Đắk Lắc.
Do ảnh hưởng của bão số 12.
Trên địa bàn các huyện có mưa to liên tục gây ngập lụt về hoa màu và tài sản nhân dân.
Trong khi đó, hiện nay mực nước lũ ở đầu nguồn sông Krông Pách Thượng đang đổ về ngày càng mạnh.
Nên các xã Cư Pông, Cư Giang khả năng sẽ bị ngập úng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Mờ Đắc cho biết.
Tổng lượng mưa đo được từ 19 h ngày mùng 3 đến 10 h ngày mùng 4 tháng 11.
Tổng lượng mưa phổ biến đạt trung bình từ 135.
Mm, riêng tại xã Cư Brau 328 mm, đã có gần 5.000 ha cây trồng bị thiệt hại.
Do gãy đổ chủ yếu là ngô vụ đông, mía, rừng trồng, tiêu.
Có 577 ngôi nhà dân bị tốc mái.
Hiện nay, một số tuyến giao thông trên địa bàn huyện đã bị chia cắt do nước suối dâng cao.
Gây ngập sâu các ngầm tràn.
Một số nhà dân, trụ sở, trường học bị hư hỏng.
Riêng gầm tràn liên hợp Ia Mờ Lay, xã Cư Brau bị cuốn trôi.
Có 2.000 người dân ở thôn 7.
Và 9, xã Cư Cờ Róa đã bị cô lập hoàn toàn.
Huyện Đờ Rắc đã tổ chức di rời khoảng 100 hộ dân có nguy cơ ngập sâu tại Buôn Lách, xã Krông Jin.
Do trên địa bàn huyện tiếp tục vẫn có mưa to kéo dài.
Nên huyện Mờ Rắc đã cho chủ trương xả lũ tại đập Hồ Đội 4, thôn 8 Ia Riêng.
Tại huyện Ia Ca, do ảnh hưởng của bão số 12, tốc độ gió lúc bão vào huyện Krông Bông.
Khoảng cấp 6, cấp 7, gió giật cấp 7, cấp 8, mưa kéo dài trên diện rộng.
Tại xã Cư Pui, Giang Mau, Cư Ram, gió lốc làm 35 căn nhà bị sập hoàn toàn.
Gần 400 căn nhà và các công trình công cộng bị tốc mái, khoảng 800 hectare cà phê.
Tiêu, lúa và các loại hoa màu khác bị ngập úng, đã có hai người bị thương và một người chết.
Ngay sau khi xảy ra tình trạng gió lốc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Krông Bông đã huy động lực lượng công an.
Bộ đội và dân quân tử vệ tại chỗ xuống tận nơi hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả cơn bão số 12.
Trong ngày 4 tháng 11, do ảnh hưởng của mưa bão số 12 và mưa to diễn ra từ mấy ngày trước.
Nên nước từ thượng nguồn đổ về nhiều, khiến cho nước ngập sâu đường quốc lộ 26.
Có đoạn sâu tới 70 cm tại cầu số 14 thuộc km 52+564 quốc lộ 26.
Đoạn qua xã Ia Trang, huyện Mờ Đrắc. Đây là khu vực giáp ranh giữa tỉnh Khánh Hòa và tỉnh Đắk Lắk.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát giao thông công an.
Tỉnh Đắk Lắk đã cử một tổ công tác đến để phân luồng, bảo đảm an toàn cho người và phương tiện lưu thông qua khu vực này.
Đến 17 giờ cùng ngày, nước đã rút dần nên phương tiện giao thông qua lại được bình thường và bảo đảm an toàn giao thông.
Chiều 4 tháng 11, sau khi đi vào đất liền phía Nam Tây Nguyên, bão số 12 đã suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đêm qua, áp thấp nhiệt đới đã đi sang đất liền Campuchia.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, ở Khánh Hòa đã có gió giật mạnh cấp 12.
Cấp 13. Ở Bình Định, Phú Yên, Lâm Đồng đã có gió giật mạnh cấp 10, cấp 11.
Các nơi khác ở Tây Nguyên, các tỉnh ven biển Quảng Ngãi, Ninh Thuận có gió giật cấp 7, cấp 9.
Hồi 19 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 12,4 độ Vĩ Bắc, 106,5 độ Kinh Đông.
Trên đất liền Campuchia, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Suy yếu và tan dần.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Suy yếu từ bão số 12 kết hợp với không khí lạnh tăng cường mạnh ở vịnh Bắc Bộ.
Vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam tiếp tục có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Dự báo từ đêm 4 tháng 11 đến ngày 8 tháng 11.
Ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định sẽ có mưa to đến rất to.
Riêng Quảng Trị đến Quảng Ngãi có mưa đặc biệt to.
Chiều hôm qua, Ban công tác mặt trận khu dân cư Đồng Xuân 3, xã Xuân Viên, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Đã tổ chức Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc nhân dịp kỷ niệm 87 năm ngày truyền thống.
Của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ngày 18 tháng 11 năm.
1930, ngày 18 tháng 11 năm 2017.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn về dự với bà con.
Chung vui với bà con khu dân cư Đồng Xuân Ba.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cho rằng.
Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc ở khu dân cư được tổ chức hàng năm.
Đã thực sự trở thành nét đẹp văn hóa cộng đồng.
Thu hút mọi tầng lớp nhân dân tham gia ở hơn 100.000 khu dân cư trong cả nước.
Vào dịp kỷ niệm ngày truyền thống của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn ghi nhận và biểu dương những nỗ lực khắc phục khó khăn.
Vươn lên của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân nơi đây.
Đặc biệt là trong triển khai thực hiện phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Đô thị văn minh.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã tặng quà và trao hỗ trợ cho ba hộ nghèo.
Mỗi hộ 40 triệu đồng xây nhà đại đoàn kết.
Khu dân cư Đồng Xuân Ba có 95% số dân là dân tộc Mường.
Nhiều năm liền được công nhận khu dân cư văn hóa.
Bà con luôn đoàn kết, giúp nhau phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Hiện tỷ lệ hộ nghèo của khu dân cư giảm còn 15.
Số hộ khá giàu tăng.
Với phong trào xây dựng nông thôn mới.
Bà con toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Bà con nơi đây đã phát huy nội lực cùng với sự đầu tư của nhà nước.
Để thực hiện các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Năm nay, khu dân cư Đồng Xuân 3 có 100% số hộ đạt danh hiệu gia đình văn hóa.
Tại trường phổ thông vùng cao Việt Bắc.
Tỉnh Thái Nguyên vừa long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập.
Từ năm 1957 đến năm 2017 và đón nhận cờ thi đua của Thủ tướng Chính phủ.
Đến dự có đồng chí Đỗ Văn Chiến.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc.
Đại diện lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đại diện lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên và các địa phương từ tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trở ra cùng các thế hệ học sinh của nhà trường.
Trường phổ thông vùng cao Việt Bắc là trường dân tộc nội trú trung ương.
Trực thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo, thành lập năm 1957.
Với tên ban đầu là Trường Thiếu nhi Dẻo Cao, khu tự trị Việt Bắc.
Trải qua 60 năm xây dựng và trưởng thành.
Nhà trường luôn được Đảng và Nhà nước quan tâm, tạo điều kiện.
Trong công tác thực hiện nhiệm vụ tạo nguồn cán bộ.
Là người dân tộc thiểu số cho các tỉnh miền núi miền Bắc nước ta.
Nhà trường đã vinh dự được 3 lần đón Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm.
Đến nay, dưới mái trường này đã có hơn 30.000 học sinh là con em của 32 dân tộc thiểu số.
Thuộc 21 tỉnh miền núi từ Quảng Bình trở ra.
Trong đó có nhiều em học sinh thuộc dân tộc ít người như Ngái, Lự, Mảng.
Si La, Cờ Lao, La Chí, La Hủ, Cống, Pu Péo, Bố Y.
Tỷ lệ đỗ đại học hàng năm của trường đạt hơn 95.
Với những thành tích đã đạt được, tập thể nhà trường đã được Đảng và Nhà nước.
Trao tặng nhiều danh hiệu cao quý.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Thị Nghĩa.
Đã trao cờ thi đua xuất sắc của Chính phủ và bằng khen của Ủy ban dân tộc.
Cho các cá nhân và tập thể nhà trường.
Tại Hà Nội, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh vừa có chuyến thăm và làm việc.
Để trao đổi kinh nghiệm xây dựng, phát triển và thu hút đầu tư với khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Tại buổi làm việc.
Hai bên đã trao đổi những kinh nghiệm về định hướng, quy hoạch phát triển các lĩnh vực công nghệ cao.
Và những kinh nghiệm cụ thể trong việc triển khai xây dựng khu công nghệ.
Như rà soát quy hoạch, xây dựng cơ sở hạ tầng, giải phóng mặt bằng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Đánh giá cao công tác thu hút đầu tư nước ngoài của tỉnh Bắc Ninh.
Đồng thời bày tỏ mong muốn tỉnh Bắc Ninh và khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Sẽ cùng chia sẻ kinh nghiệm, thúc đẩy hợp tác thu hút đầu tư.
Thúc đẩy nghiên cứu khoa học sáng tạo, hỗ trợ cho doanh nghiệp công nghệ cao.
Về phía tỉnh Bắc Ninh cũng cho rằng mục đích xây dựng khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Là rất phù hợp với định hướng xây dựng thành phố thông minh, xu hướng phát triển của tỉnh Bắc Ninh.
Vì vậy, đại diện lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh đề nghị Bộ Khoa học Công nghệ.
Khu công nghệ cao Hòa Lạc giúp đỡ tỉnh hoàn thành mục tiêu của mình.
Tối qua tại quảng trường tượng đài Lý Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội đã khai mạc tháng khuyến mại năm hai nghìn.
Hoạt động này thu hút sự tham gia của gần 1.000 doanh nghiệp.
Với trên 1.000 điểm bán hàng khuyến mại tại các địa bàn quận, huyện, thị xã.
Với thông điệp tưng bừng khuyến mãi, an tâm mua sắm.
Tháng khuyến mại Hà Nội tiếp tục được tổ chức năm thứ 9 liên tiếp.
Với 6 sự kiện nổi bật, lễ khai mạc tháng khuyến mại.
Ngày hội khuyến mại du lịch, ngày vàng khuyến mại.
Tuần vàng online, sự kiện khởi nghiệp cùng doanh nghiệp và hội trợ vàng khuyến mại.
Trong suốt thời gian khuyến mại sẽ có 1.000 điểm bán hàng.
Thuộc các lĩnh vực sản phẩm tiêu dùng, du lịch, hàng không, phục vụ nhân dân thủ đô.
Các doanh nghiệp tham gia chương trình đã cam kết về chất lượng hàng hóa.
Và dịch vụ chăm sóc khách hàng, số lượng hàng hóa.
Bảo đảm đáp ứng nhu cầu mua sắm của nhân dân.
Theo công văn điều hành của Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Giá bán lẻ xăng dầu trong nước được điều chỉnh từ 15 giờ chiều hôm qua mùng 4 tháng 11.
Mỗi lít xăng khoáng tăng thêm 271 đồng một lít, lên mức tối đa 18.146 đồng mỗi lít.
Xăng sinh học E5 tăng 224 đồng một lít lên 17.858 đồng một lít.
Các mặt hàng dầu cũng tăng thêm 199 đến 265 đồng một lít, kg tùy loại.
Liên Bộ Công Thương Tài chính cũng yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu đầu mối.
Giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện.
Các doanh nghiệp được phép chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu với mặt hàng xăng khoáng ở mức 300 đồng một lít.
Xăng sinh học E5 được sử dụng quỹ 300 đồng một lít, trong khi dầu diesel chi sử dụng 250 đồng một lít.
Mặt hàng dầu hỏa được trích sử dụng quỹ 200 đồng một lít, còn dầu ma rút chi sử dụng 270 đồng một kg.
Việt Nam có tiềm năng phát triển du lịch sinh thái theo hướng bền vững.
Tuy nhiên vừa qua nhiều dự án phát triển tại các vườn quốc gia, khu bảo tồn tác động không nhỏ tới bảo tồn đa dạng sinh học.
Đặt ra bài toán cần phải có những giải pháp nào để đảm bảo mục tiêu kinh tế và bảo tồn.
Đầu tháng 11 cũng là lúc những bông hoa dã quỳ tại vườn quốc gia Ba Vì đã bắt đầu trổ bông.
Dù là đầu mùa, hoa chưa nở rộ, nhưng cũng có khá nhiều nhóm du khách đến với vườn quốc gia để thưởng thức loài hoa đặc sắc này.
Với tôi thì đây là lần đầu tiên tôi đến, mặc dù là nghe rất nhiều về vườn quốc gia Ba Vì.
Nhưng hôm nay lần đầu tiên đến và cũng rất là cảm thấy rất là thoải mái.
Không ngờ một cái vườn quốc gia Ba Vì mà có một cái khung cảnh rất là đẹp.
Và thứ hai là những dịch vụ xung quanh rất là tiện lợi cho người dân.
Và thứ hai là mình cũng nghĩ là không nghĩ là vườn quốc gia vì có một cái sản phẩm như là cái vườn hoa dã quỳ như thế này.
Thì cảm thấy là rất là thích và đang muốn khám phá.
từ năm hai nghìn mười năm
Vườn quốc gia Ba Vì quy hoạch một khu vực chuyên trồng hoa dã quỳ.
Và loài hoa này đã và đang trở thành một trong những sản phẩm du lịch nổi bật của vườn.
Câu chuyện về phát triển sản phẩm đặc trưng phục vụ cho phát triển du lịch tại vườn quốc gia Ba Vì.
Chỉ là một ví dụ về việc phát triển du lịch tại các vườn quốc gia và khu bảo tồn được nhà nước khuyến khích.
Bởi ngoài việc mang lại nguồn lợi về kinh tế.
Thì phần kinh phí thu được sẽ hỗ trợ cho các chương trình bảo tồn tại nơi các dự án được triển khai.
Để bảo đảm hai mục tiêu trên, ngoài xây dựng các quy hoạch chi tiết, pháp luật nghiêm minh, còn cần nhiều giải pháp tổng thể. Muốn làm được điều này, trước hết là chúng ta phải quản lý sử dụng khai thác một cách phù hợp, có trách nhiệm và trong tầm kiểm soát cái hệ sinh thái.
Sẵn có và các cái tài nguyên thiên nhiên khác. Cái thứ hai là chúng ta cũng phải tiếp tục tu dưỡng, bảo tồn các cái giá trị văn hóa lịch sử để phát huy các cái giá trị tín ngưỡng tâm linh của các di tích lịch sử đối với người dân.
Đồng thời các cái giá trị văn hóa bản địa thì chúng ta cũng phải quan tâm để gìn giữ và phát huy.
Bảo tồn thiên nhiên chưa chú ý đến cái cộng đồng ở trong cái vùng lõi, cái core zone của nó.
Tức là những cái người của cái cộng đồng tộc người địa phương phải được tham gia thực tế vào cái bảo tồn và phát huy du lịch.
Việt Nam hiện có hơn 30 vườn quốc gia và gần 70 khu bảo tồn thiên nhiên, là tiềm năng lớn phát triển du lịch.
Tuy nhiên, cần phải xác định không thể đánh đổi lợi ích kinh tế bởi đa dạng sinh học không phải là thứ có thể phục hồi được sau một vài chục năm.
Thậm chí, nhiều nơi nếu môi trường bị phá hủy, thế hệ mai sau sẽ mãi mãi không còn được biết đến.
Bệnh viện Trung ương Huế vừa tổ chức kỷ niệm 10 năm triển khai thành công kỹ thuật hỗ trợ sinh sản.
Và chào mừng 1.000.
Em bé ra đời bằng phương pháp thụ tinh trong ống nghiệm tại Huế.
Từ tháng 11 năm 2007, với sự hỗ trợ chuyển giao kỹ thuật của Hội Nội tiết Sinh sản và Vô sinh Thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện Trung ương Huế đã triển khai thành công kỹ thuật thụ tinh trong ống nghiệm.
Từ đó đến nay, khoa hỗ trợ sinh sản của Bệnh viện Trung ương Huế đã có nhiều bước tiến quan trọng.
Làm chủ được nhiều kỹ thuật trong hỗ trợ sinh sản như tiêm tinh trùng vào bào tương trứng.
Thụ tinh trong ống nghiệm với tinh trùng phẫu tích.
Từ tinh hoàn, mào tinh, trữ lạnh phôi bằng phương pháp thủy tinh hóa, chuyển phôi trữ.
Đến nay, sau 10 năm thực hiện triển khai các kỹ thuật hỗ trợ sinh sản.
Đã có 1.000 cháu bé ra đời bằng phương pháp thụ tinh trong ống nghiệm tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Khoa hỗ trợ sinh sản của Bệnh viện Trung ương Huế cũng đã thực hiện 7 trường hợp mang thai hộ.
Trong đó có 5 trường hợp có thai và đến nay đã có 3 cháu bé ra đời khỏe mạnh.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm về ma túy trên tuyến biên giới Việt Trung.
Và bảo đảm an ninh tuần lễ cấp cao APEC năm hai nghìn.
Công an tỉnh Lào Cai đã triệt phá thành công chuyên án ma túy lớn, thu giữ 40 bánh heroin.
Ngày 3 tháng 11 tại khu vực cầu Khe Lếch thuộc xã Sơn Thủy, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Phát hiện một đối tượng điều khiển xe ô tô.
Biển kiểm soát 24A 00372 có hành vi phạm tội về ma túy.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra và đưa về đơn vị để điều tra.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên là Lầu A Hà.
Sinh năm 1977, trú tại bản Sa Dung, xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Kiểm tra phương tiện, cơ quan chức năng phát hiện trong lốp dự phòng treo dưới gầm xe.
Có chứa 40 bánh heroin cùng một số tang vật khác.
Số heroin trên được Lầu A Hà vận chuyển thuê cho một đối tượng.
Khác từ Điện Biên sang.

Khi đang trên đường vận chuyển thì bị bắt giữ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vừa qua tại tỉnh Hải Dương, Ủy ban Bảo vệ môi trường lưu vực sông Cầu đã tổ chức phiên họp lần thứ 13.
Nhằm tổng kết đánh giá tình hình triển khai đề án tổng thể sông Cầu năm 2015.
Triển khai kế hoạch hoạt động năm 2018 và đề xuất các giải pháp hướng giải quyết riêng từng địa phương và toàn bộ lưu vực.
Năm 2017, Ủy ban Bảo vệ môi trường lưu vực sông Cầu đã tập trung chỉ đạo thực hiện điều tra.
Thống kê quản lý các nguồn nước thải từ các khu công nghiệp, cụm công nghiệp, làng nghề.
Khu dân cư trên lưu vực sông Cầu, xây dựng quy định đánh giá sức chịu tải và hạn ngạch xả thải vào sông.
Tuy nhiên, quá trình triển khai đề án bảo vệ môi trường trên lưu vực sông Cầu vẫn diễn biến phức tạp.
Các đơn vị sản xuất kinh doanh vi phạm môi trường với nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi nhằm đối phó với các cơ quan chức năng.
Năm 2018, Ủy ban Bảo vệ môi trường lưu vực sông Cầu yêu cầu mỗi địa phương tiếp tục tập trung lựa chọn những nhiệm vụ.
Hoạt động thực sự cụ thể, cấp thiết như quản lý, kiểm soát ô nhiễm làng nghề, quản lý xử lý chất thải rắn sinh hoạt.
Quản lý chặt chẽ các dự án có nguy cơ ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, yêu cầu các khu công nghiệp và các nguồn thải lớn trên 1.000 m ba.
Phải lắp đặt quan trắc tự động liên tục, tập trung xử lý triệt để các cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Trong phần tin quốc tế, ADB đề cao vai trò quan trọng của APEC trong tự do hóa hệ thống thương mại thế giới.
Trung Quốc hy vọng thúc đẩy quan hệ song phương với Mỹ.
Trong bối cảnh thương mại thế giới đang đứng trước những thách thức do sự trỗi dậy của chủ nghĩa bảo hộ toàn cầu.
Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương sẽ đóng vai trò ngày càng quan trọng trong việc bảo đảm một hệ thống thương mại thế giới cởi mở và tự do.
Đây là nhận định được chuyên gia của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB đưa ra trước thềm hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Lần thứ 25 sắp diễn ra ở thành phố Đà Nẵng vào tuần tới.
Chuyên gia Ngân hàng Phát triển châu Á ADB nhận định rằng APEC đã trở thành một chuẩn mực để các nền kinh tế thành viên theo đuổi chủ nghĩa khu vực mở.
Theo đó, vừa đặt mục tiêu thúc đẩy tự do hóa kinh tế nội khối, song vẫn chú trọng duy trì thị trường mở cửa đối với bên ngoài.
Trong thời điểm xu thế chống lại toàn cầu hóa đang có chiều hướng gia tăng, cùng với những áp lực từ chủ nghĩa bảo hộ trên thế giới.
Các thể chế như APEC lại càng đóng vai trò quan trọng trong việc bảo đảm duy trì sự cởi mở và tự do của hệ thống thương mại toàn cầu.
Trong bối cảnh Mỹ rút lui Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP, ADB cho rằng mọi sự chú ý đã đổ dồn sang tương lai của Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Thỏa thuận thương mại quy mô lớn mà 10 nước thành viên ASEAN và 6 đối tác đối thoại kỳ vọng sẽ đạt được trong một vài năm tới.
Một khi RCEP được thành lập, bước tiếp theo là mở rộng hiệp định này hướng đến sự hội nhập lớn hơn kinh tế khu vực thông qua Hiệp định Thương mại Tự do Châu Á-Thái Bình Dương.
Vốn bao gồm 21 nền kinh tế thành viên APEC.
Từ ngày 5 đến ngày 11 tháng 11 tới, Việt Nam đảm nhận vai trò chủ nhà đăng cai tuần lễ cấp cao APEC 2017 với chủ đề Tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.
APEC được thừa nhận là cơ chế dẫn dắt tiến trình tự do hóa thương mại, đầu tư, thúc đẩy xu thế hợp tác toàn cầu, góp phần quan.
Trọng vào tăng trưởng kinh tế cũng như duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đang có chuyến công du châu Á lần đầu tiên kể từ khi nhậm chức với 5 điểm dừng chân.
Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Trịnh Trạch Quang đánh giá cuộc gặp giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Tại Bắc Kinh vào tuần tới được kỳ vọng sẽ vạch ra lộ trình phát triển quan hệ song phương trong thời đại mới.
Theo Thứ trưởng Trịnh Trạch Quang, Tổng thống Donald Trump là nguyên thủ nước ngoài đầu tiên tới nước này kể từ sau Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ trao đổi về những vấn đề quan trọng cùng quan tâm.
Để đạt được nhận thức chung, làm sâu sắc thêm sự hiểu biết lẫn nhau và tình hữu nghị, đồng thời thúc đẩy quan hệ giữa hai nước trên tất cả các lĩnh vực.
Ông Trịnh Trạch Quang cho biết, để giải quyết tình trạng mất cân bằng thương mại.
Là phải mở rộng hoạt động xuất khẩu từ Mỹ tới Trung Quốc và đẩy mạnh đầu tư hai chiều thay vì hạn chế luồng nhập khẩu từ Trung Quốc.
Cơ quan tư pháp Argentina vừa bắt giữ cựu phó tổng thống nước này, ông Amado Boudou, với cáo buộc tham nhũng và rửa tiền.
Thẩm phán liên bang Ariel Lijo, người ra quyết định bắt giam ông Boudou, cho biết việc bắt giữ cựu phó tổng thống Argentina là cần thiết.
Vì có khả năng ông này sẽ bỏ trốn và cản trở công tác điều tra.
Vì có quan hệ thân thiết với những người quyền lực.
Ông Boudou bị bắt giữ tại căn hộ của mình ở thủ đô Buenos Aires.
Và cảnh sát cũng đã tiến hành khám xét để tìm kiếm những tài liệu có liên quan.
Theo nhà chức trách an ninh Argentina, đường dây tham nhũng của cựu phó tổng thống Boudou hoạt động ít nhất từ tháng 8 năm 2000.
Khi ông này giữ chức Bộ trưởng Kinh tế và Tài chính trong nhiệm kỳ tổng thống đầu tiên của bà Cristina Fernandez.
Cho tới tháng 12 năm 2015 khi kết thúc nhiệm kỳ phó tổng thống.
Mới đây, Mỹ tiếp tục công bố một bộ tài liệu tuyệt mật mới của cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA.
Liên quan đến vụ ám sát cựu Tổng thống John Kennedy hồi năm 1969.
Trong gần 680 tài liệu vừa được công bố, có hơn 550 file tài liệu chưa từng được biết đến của CIA mà trước đó không được công bố.
Vì những lý do an ninh quốc gia.
Trong số tài liệu mới được công bố, có nhiều ghi chép chi tiết về nỗ lực lôi kéo các nhà ngoại giao của Nga.
Làm việc trong các phái bộ nước ngoài, kèm với nhiều bản ghi âm nghe trộm.
Việc công bố các tài liệu mới này được đưa ra theo lệnh của Tổng thống Donald Trump.
Ngoại trừ tên tuổi và địa chỉ của bất kỳ người nào được nhắc đến hiện vẫn còn sống.
Trước đó, cơ quan lưu trữ quốc gia đã công bố gần 7.000 tài liệu vụ ám sát này.
Và khẳng định vụ việc là do một mình sát thủ tên là Lee Harvey Oswald thực hiện.
Ít nhất 5 người ở miền Bắc Peru đã thiệt mạng sau khi những cơn mưa như trút nước đổ xuống khu vực này.
Gây nên những đợt lũ chết người.
Tại miền Bắc Peru, tình trạng mưa lớn kéo dài đã khiến mực nước tại các sông dâng cao.
Gây ngập nghiêm trọng kèm theo lũ, khiến đời sống người dân vô cùng khốn đốn.
Trong số 5 người thiệt mạng, có 3 người là phụ nữ và một trẻ em.
Cơ quan dự báo thời tiết tại Peru cho rằng đây là trận lũ bất thường khiến người dân không kịp trở tay.
Trận lũ cũng phá hủy trên 200 ngôi nhà.
Bộ trưởng Quốc phòng Peru đã có mặt tại vùng lũ cùng với các binh sĩ quân đội để giúp đỡ các nạn nhân. Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng.